Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu.
Trung tâm Nghiên cứu, Bảo tồn và Phát huy Văn hóa Dân tộc Việt Nam.
Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Văn hóa Hùng Vương.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao tâm huyết của hai trung tâm.
Với những đóng góp tích cực vào việc gìn giữ các giá trị văn hóa dân tộc nói chung.
Và phát triển văn hóa thời đại các vua Hùng nói riêng.
Bởi đây luôn là biểu tượng linh thiêng trong lòng mỗi người dân Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hoan nghênh các hoạt động cũng như kế hoạch tổ chức hành trình về nguồn.
Vinh quy bái tổ xứng danh con cháu Lạc Hồng và lễ dâng hương Đức Thánh Phù Đồng Thiên Vương do hai trung tâm tổ chức.
Đồng thời đánh giá đây là hoạt động thể hiện sự tôn kính của dân tộc Việt Nam với các bậc tổ tiên.
Và cũng là dịp giáo dục truyền thống lịch sử nhằm cổ vũ tinh thần yêu nước, đoàn kết.
Vượt qua mọi khó khăn của các thế hệ người Việt Nam, đặc biệt trong bối cảnh đất nước đang đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Trong công cuộc xây dựng, phát triển và bảo vệ độc lập chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
Bày tỏ sự xúc động khi đón nhận chiếc trống đồng và bức tượng thánh gióng do hai trung tâm trao tặng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc các hoạt động của hai trung tâm ngày càng đúng tôn chỉ.
Mục đích khơi dậy và trau dồi ý thức, niềm tự hào về cội nguồn dân tộc, tiếp tục nhận được sự hưởng ứng.
Tham gia tích cực của đông đảo các nhà nghiên cứu văn hóa, văn nghệ sĩ và các tầng lớp nhân dân.
Vì nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc, góp phần vào sự phát triển bền vững của đất nước.